Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Phan Văn Hoàng, 25 tuổi, trú quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Vì thiếu tiền trả nợ nên vào chiều cùng ngày, Hoàng đã nảy sinh ý định cướp ngân hàng.
Để thực hiện hành vi trên, Hoàng về nhà tìm một con dao inox, sau đó xông thẳng vào một chi nhánh ngân hàng.
Trên đường Ngô Quyền, Đà Nẵng, rồi uy hiếp nhân viên yêu cầu giao nộp số tiền 50 triệu đồng.
Nhận tiền xong, Hoàng còn bình tĩnh ngồi lại đếm cho đủ 50 triệu đồng mình yêu cầu giao mới rời khỏi ngân hàng.
Tuy nhiên, rời khỏi đây và trên đường bỏ trốn thì đối tượng đã bị bắt giữ.
Đến thời điểm hiện nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng cho biết đã tạm giữ hình sự đối tượng Phan Văn Hoàng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.